Mở đầu là các tin tức về an ninh kinh tế.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thái Bình vừa phát hiện và tạm giữ xe ô tô tải.
Vận chuyển hơn 54.000 bao thuốc lá nhập lậu.
Tại đường 10 khu vực cầu Nghìn, thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ.
Lực lượng công an phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 29H 09698 do tài xế Hoàng Hữu Tuân điều khiển.
đang vận chuyển hàng hóa trái phép.
Tiến hành khám xét phát hiện trên xe vận chuyển 110 thùng và bao tải.
Chứa hơn 54 bao thuốc lá nhãn hiệu ba số 5 do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được bất kỳ giấy tờ hóa đơn chứng minh nguồn gốc số thuốc lá nói trên.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ phương tiện và toàn bộ số thuốc lá để xác minh làm rõ vụ việc.
Còn tại Đà Nẵng, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa phối hợp với các đơn vị ga Đà Nẵng, chi nhánh công ty vận tải hàng hóa Đà Nẵng.
Kiểm tra toa hàng của tàu se 19 chạy tuyến Hà Nội Đà Nẵng, phát hiện 71 kiện hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, công an quận Thanh Khê phát hiện 71 kiện hàng hóa, phần lớn là quần áo, vải, giày dép.
Và một số mặt hàng tiêu dùng ước tính gần 8 tấn.
Tất cả số hàng hóa này đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Theo cơ quan điều tra, số hàng trên đều có nguồn gốc từ nước ngoài qua đường tiểu ngạch ở cửa khẩu Móng Cái, Quảng Ninh về Việt Nam.
Hơn 1,6 tấn thịt lợn và sản phẩm động vật bị bệnh dịch tả lợn châu Phi vừa được Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức tiêu hủy.
Ngày 31 tháng 10 tiến hành kiểm tra hộ bà Phạm Thị Oanh kinh doanh thực phẩm tươi sống ở thôn Tân Long, xã Bù Nho, huyện Phú Riềng.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước phát hiện 790 kg thịt lợn đã biến đổi màu sắc và bốc mùi hôi.
Đoàn kiểm tra yêu cầu chủ cơ sở xử lý nhiệt, chuyển đổi mục đích sử dụng làm thức ăn cho động vật, tuyệt đối không được bán ra thị trường.
Tiếp đó, đoàn kiểm tra đã tiến hành kiểm tra kho đông lạnh tại nhà bà Oanh, phát hiện 1,6 tấn thịt lợn và sản phẩm động vật đang cất giữ trong kho.
Lực lượng cảnh sát môi trường đã lấy mẫu gửi đi xét nghiệm, kết quả tất cả các mẫu đều dương tính với virus gây bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Ngày 4 tháng 11, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành tiêu hủy số thịt lợn này theo đúng quy định.
Mới đây, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh phối hợp với đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường Hải Dương.
Phát hiện và bắt giữ xe ô tô biển kiểm soát 34C 20531 do Đỗ Văn Thắng, sinh năm 1978, trú tại huyện Ninh Giang điều khiển, vận chuyển 4.000 con gà giống.
Qua đấu tranh, Thắng khai nhận số gà trên được nhập lậu từ Trung Quốc vận chuyển về huyện Ninh Giang tiêu thụ.
Toàn bộ số gà đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc và không có giấy chứng nhận kiểm dịch động vật.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời tịch thu tiến hành tổ chức tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến hai vụ chết người sau phẫu thuật thẩm mỹ xảy ra trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh những ngày vừa qua.
Sở Y tế thành phố đã có văn bản kết luận về sự cố y khoa nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Thẩm mỹ Cang Nam và Bệnh viện Thẩm mỹ MCAT.
Theo đó, một bác sĩ được cho là có dấu hiệu làm giả chứng chỉ hành nghề thẩm mỹ và vụ việc đã được chuyển sang cơ quan điều tra.
Sau quyết định đình chỉ hoạt động bác sĩ Đinh Viết Hưng, phẫu thuật viên chính trong ca nâng ngực gây chết người.
Xảy ra tại bệnh viện thẩm mỹ MCAS ngày 17 tháng 10 vừa qua.
Động thái mới nhất của Sở Y tế tp hcm là tạm giữ chứng chỉ hành nghề của bác sĩ này và chuyển sang cơ quan điều tra.
Nguyên nhân được Sở Y tế công bố trên website của sở là do nghi ngờ bác sĩ Hưng có dấu hiệu làm giả quyết định bổ sung vi phạm chuyên môn phẫu thuật thẩm mỹ.
Được biết bác sĩ này không phải là thành viên của Hội Phẫu thuật thẩm mỹ Tp Hcm.
Theo sự kiểm tra của chúng tôi thì đã trong cái tổ cái ban pháp chế của Hội Thẩm mỹ Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là kiểm tra các nhân viên đã làm công tác hội viên.
Thì vừa mới chúng tôi xác minh lại lần nữa thì là bác sĩ Hưng không có tên ở trong cái danh sách hội viên của Hội Phẫu thuật Thẩm mỹ Thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với sự cố y khoa nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Thẩm mỹ MCAS và Bệnh viện Thẩm mỹ Kangnam.
Sở Y tế cũng khẳng định không có sai sót chuyên môn trong hoạt động khám chữa bệnh liên quan đến dịch vụ thẩm mỹ của hai bệnh viện này.
Các cái bác sĩ về chuyên môn của hội đồng của Sở Y tế.
Thì họ chẩn đoán, họ xác định đây là một cái trường hợp bệnh tử vong do sốc phản vệ.
Trường hợp thứ hai là cái trường hợp mà liên quan đến cái sự cố của MCAS.
Đối với trường hợp này, bệnh nhân đã có một cái bệnh lý là bệnh Bloch.
Đối với tim thì chúng ta lại chưa có làm đầy đủ cái việc hội chẩn.
Mà dẫn đến một số các cái nội dung mà theo dõi chúng ta.
Cũng thiếu cái chặt chẽ và bệnh nhân sẽ có những cái triệu chứng như là suy tuần hoàn, suy hô hấp sau đó.
Được biết, bác sĩ Đinh Viết Hưng công tác tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức.
Với chuyên khoa chấn thương chỉnh hình chứ không liên quan đến phẫu thuật thẩm mỹ.
Vị bác sĩ này cũng chính là người thực hiện ca phẫu thuật hút mỡ bụng.
Cho thai phụ có thai 4 tuần tại thẩm mỹ viện Sophia International mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Thì đây là một điều đáng buồn.
Thì những cái việc sử dụng bằng giả.
Trong ngành y tế thì lâu lâu chúng ta cũng có thể nghe nói.
Tuy rằng nó hiếm, đặc biệt là trong lĩnh vực thẩm mỹ thì có thể đây là lần đầu tiên mà.
Có một cái sự việc mà được xác minh bởi cơ quan chức năng.
Thì nếu thực sự như vậy thì đó là điều rất đáng buồn.
Và cũng là điều rất là đáng lo ngại.
Cho vấn đề chăm sóc sức khỏe cũng như là vấn đề hành nghề thẩm mỹ ở Việt Nam.
Việc liên tiếp hai ca biến chứng sau phẫu thuật thẩm mỹ do một bác sĩ sử dụng bằng cấp giả.
Khiến dư luận không khỏi.
Hoang mang về chất lượng chuyên môn của bác sĩ thẩm mỹ.
Đây cũng là bài học cho những ai có nhu cầu phẫu thuật thẩm mỹ.
Cần tham khảo thông tin và lựa chọn cơ sở thẩm mỹ uy tín.
Để tránh các tai biến đáng tiếc có thể xảy ra.
Thưa quý vị, ngân sách nhà nước cấp huyện là công cụ để chính quyền cấp huyện.
Thực hiện các chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn trong quá trình quản lý ở địa phương.
Tuy nhiên, công tác quản lý ngân sách nhà nước của huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Trong thời gian qua vẫn bộc lộ nhiều hạn chế cần phải khắc phục.
Đáng nói là trong công tác tiếp dân, giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo.
và công tác quản lý điều hành ngân sách huyện giai đoạn những năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Vẫn còn để xảy ra nhiều lỗ hổng, khiến cho ngân sách của huyện bị thất thu hàng tỷ đồng.
Theo báo cáo của thanh tra huyện Phú Xuyên về công tác quản lý điều hành ngân sách.
Ủy ban nhân dân huyện năm 2015-2016 đã để xảy ra nhiều sai phạm.
Cụ thể, cấp ngân sách chi ban quản lý dự án huyện không đúng quy định.
Số tiền gần 2 tỷ đồng.
Chi bồi thường hỗ trợ 3 dự án trên địa bàn huyện không đúng quy định.
Với số tiền 1,6 tỷ đồng.
Kinh phí cấp cho Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện.
Để thực hiện công tác giải phóng mặt bằng và xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Các dự án đấu giá đất nhưng chưa sử dụng hết số tiền gần 300 triệu đồng.
Chính sự buông lỏng quản lý của chính quyền các cấp đã để xảy ra những sai phạm và tồn tại trên.
Trong cái thanh tra thì cũng một phần là chỉ ra những việc làm được, những việc chưa làm được.
Đồng thời cũng hướng dẫn ở cơ sở.
Bởi vì không phải là.
Các cuộc này đều chỉ ra để làm một cái vấn đề gì nhưng có một cái ý nghĩa rất lớn.
Đó là chỉ ra được những cái việc làm được để phát huy, việc chưa được thì phải khắc phục.
Và khắc phục như thế nào thì trong cái thông báo kết luận thanh tra cũng đã đều có cái nội dung là đề nghị huyện triển khai thực hiện.
Bên cạnh những thông tin, nội dung liên quan đến kết luận 278 của Thanh tra thành phố Hà Nội.
về công tác quản lý điều hành ngân sách huyện phú xuyên trong giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Khi phóng viên hỏi về các nguồn thu chi khác có liên quan đến ngân sách huyện.
Như việc có hay không để thất thu hàng tỷ đồng khác.
Liên quan đến y tế, giáo dục, mua sắm trang thiết bị phục vụ cơ sở hạ tầng huyện.
Thế nhưng cán bộ phòng tài chính kế hoạch huyện Phú Xuyên tỏ ra lúng túng.
Và chưa có câu trả lời thỏa đáng.
Cái này thì tôi sẽ tiếp thu và để rà soát lại.
Cái chỗ mua sắm của giáo dục gì, với cái chỗ mầm non gì thì tôi sẽ rà soát lại.
Vừa nãy các anh mới đưa ý kiến, tôi mới xuống 2 tháng nay nên cũng không rà soát lại. Điều đáng nói.
Theo báo cáo kết luận thanh tra 278 kết luận thanh tra thành phố Hà Nội.
Kết luận Ủy ban nhân dân huyện Phú Xuyên đã để xảy ra thất thu hơn 4 tỷ đồng.
Con số nhỏ hơn rất nhiều lần so với số liệu mà phóng viên được cung cấp.
Tuy nhiên, khi chúng tôi yêu cầu được cung cấp kết luận thanh tra.
Thì đều bị thanh tra thành phố Hà Nội cũng như thanh tra huyện, Ủy ban nhân dân huyện Phú Xuyên từ chối.
Đặc biệt với tất cả những cá nhân, tập thể có liên quan để xảy ra những sai phạm trên.
Chỉ bị khiển trách, kiểm điểm.
Như tôi vừa báo cáo, nhưng mà trong cái này tôi đã gửi các đồng chí rồi là có hai nội dung.
Một là liên quan đến tổ chức kiểm điểm.
Hai nữa là liên quan kinh tế.
Trong này tôi báo cáo rất chi tiết, rất rõ ràng.
Còn vấn đề cụ thể liên quan đến công khai đối với các cái hình thức ảo các thứ.
Thì thứ nhất là liên quan đến kiểm điểm thì cơ quan tham mưu là cơ quan phòng nội vụ.
Và trên cơ sở này thì chúng tôi cũng đã trích lục các cái văn bản chỉ đạo này.
Rồi thứ hai thành lập hội đồng này để xét ghi điểm.
Và hình thức thì cũng xin thưa với các anh chị thì.
Cái cơ sở đó thì tất cả là căn cứ là hội đồng kỷ luật là nhất.
Chí biểu quyết 100% hình thức là không kỷ luật đối với các tập thể cá nhân có liên quan.
Và đề nghị các tập thể cá nhân có liên quan là nghiêm túc kiểm điểm rút kinh nghiệm.
Có thể thấy rằng để xảy ra những sai phạm và tồn tại trên.
Là trách nhiệm của các cá nhân, tập thể Ủy ban nhân dân huyện Phú Xuyên.
Đã buông lỏng quản lý trong việc thu chi ngân sách huyện.
Tuy nhiên, chỉ với hình thức xử lý kiểm điểm.
Khiển trách các cá nhân để xảy ra sai phạm đã thỏa đáng hay chưa?
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục trở lại vụ việc này.
Trong những bản tin tiếp theo.
Theo kế hoạch, vào ngày mai 6 tháng 11.
Đoàn thanh tra của Ủy ban châu Âu EC sẽ có cuộc kiểm tra ngẫu nhiên.
Một số địa phương ven biển để xem xét Việt Nam có được gỡ thẻ vàng thủy sản hay không.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các tỉnh rà soát và khắc phục những tồn tại.
Chuẩn bị kế hoạch nội dung để làm việc với đoàn thanh tra.
Việt Nam bị EC cảnh báo thẻ vàng từ ngày 23 tháng 10 năm 2017.
Sau đó Việt Nam đã nghiêm túc.
Khẩn trương triển khai 4 khuyến nghị của EC như hoàn thiện khung pháp lý.
Triển khai hệ thống giám sát tàu cá.
Thực hiện xác nhận chứng nhận thủy sản khai thác.
Từ năm 2018 đến nay.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức 20 đoàn kiểm tra.
Và hướng dẫn các địa phương triển khai các biện pháp khắc phục thẻ vàng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có quyết định về việc chỉ định.
Và công bố đợt 1 danh sách cảng biển cho tàu đánh bắt thủy sản.
Tàu vận chuyển chuyển tải thủy sản.
Sản phẩm thủy có nguồn gốc từ khai thác của nước ngoài.
Cập cảng để thực hiện hoạt động nhập khẩu, tạm nhập tái xuất.
Chuyển khẩu quá cảnh qua lãnh thổ Việt Nam.
Theo đó, 8 cảng biển được chỉ định thực hiện nhiệm vụ trên.
Bao gồm bến cảng Nam Hải Đình Vũ, Hải Phòng.
Bến cảng Ba Ngòi, bến cảng tổng hợp Nam Vân Phong tại tỉnh Khánh Hòa.
Cảng quốc tế tại Long An, bến cảng Bông Sen, bến cảng rau quả.
Đều ở quận 7 tp hcm.
Bến cảng Tân Cảng Hiệp Phước, Bến cảng Sài Gòn Hiệp Phước.
Đều ở huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn lưu ý.
Đối với những lô hàng thủy sản, sản phẩm thủy sản có nguồn gốc khai thác.
Từ nước ngoài đã xếp hàng xuống tàu hoặc đang trên đường vận chuyển.
Để thực hiện hoạt động nhập khẩu, tạm nhập tái xuất, chuyển khẩu.
Quá cảnh thủy sản, sản phẩm thủy sản có nguồn gốc từ khai thác.
Qua lãnh thổ Việt Nam trước khi có quyết định này.
Thì được tiếp tục cho tàu cập cảng theo hợp đồng thỏa thuận đã ký.
Nhưng không quá đến tháng 1 năm 2020.
Trên thị trường xe ô tô Việt Nam, Mazda 3 là mẫu xe liên tục dẫn đầu phân khúc C.
Và thường xuyên có mặt trong top 10 các mẫu xe du lịch bán chạy nhất nhiều năm liên tiếp.
Nối tiếp thành công này, Thaco vừa chính thức cho ra mắt bộ đôi Mazda 3 và Mazda 3 Sport hoàn toàn mới.
Với ngôn ngữ thiết kế Kodo, Mazda 3 và Mazda 3 Sport ra mắt lần này.
Tinh giản theo phong cách hiện đại, tạo cảm giác phấn khích, sống động.
Dựa trên công nghệ Skyactiv, nâng cấp toàn diện từ lốp xe, hệ thống treo, thân xe đến kết cấu ghế ngồi.
Mazda đã tạo ra thiết kế kiến trúc tối ưu khả năng cân bằng tự nhiên.
Tạo ra cảm giác lái thú vị cho người sử dụng.
Ngoài ra, bộ đôi Mazda 3 và Mazda 3 Sport được trang bị 7 túi khí cho tất cả các phiên bản.
Tiêu chuẩn vượt trội trong phân khúc C hiện tại.
Bên cạnh đó, nhiều hệ thống hỗ trợ an toàn chủ động thông minh cũng được Mazda trang bị đầy đủ.
Đặc biệt với sản phẩm thế hệ mới, Mazda đã thiết kế thành hai mẫu xe hoàn toàn riêng biệt.
Mazda 3 Sport lấy cảm hứng từ mẫu concept nổi tiếng RX Vision, mẫu xe concept đẹp nhất thế giới năm 2000.
Còn Mazda 3 Sedan lấy cảm hứng từ mẫu concept nổi tiếng Vision Coupe, mẫu xe concept đẹp nhất thế giới năm 2018.
Trên thị trường Việt Nam, bộ đôi này cho ra 10 phiên bản có giá bán từ 719 triệu đồng đến 939 triệu đồng.
Ubnd tp Hà Nội đã công nhận thêm hai điểm du lịch mới trên địa bàn thành phố.
Đó là điểm du lịch tại làng nghề khảm trai sơn mài Chuyên Mỹ và làng nghề may Vân Tử thuộc huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Điểm du lịch làng nghề may Vân Từ thuộc xã Vân Từ, huyện Phú Xuyên do Ủy ban nhân dân xã Vân Từ tổ chức quản lý.
Xã Vân Từ được biết đến là làng nghề duy nhất trên cả nước có nghề may com lê vét tông nức tiếng cả trăm năm nay.
Hiện nay xã có khoảng 1.500 hộ với 70 80% làm nghề, đem lại nguồn thu nhập chính cho người dân.
Làng Vân Từ. Còn điểm du lịch làng nghề khảm trai sơn mài Chuyên Mỹ tại xã Chuyên Mỹ có 7 làng làm nghề khảm trai.
Đang thu hút rất đông lao động địa phương cũng như các vùng lân cận tham gia sản xuất. Mỗi năm nghề khảm trai Chuyên Mỹ.
Xuất ra thị trường hàng triệu sản phẩm đa dạng, tinh xảo. Thành phố Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân xã Chuyên Mỹ và Vân Từ.
Có trách nhiệm tổ chức quản lý khai thác, phát triển điểm du lịch theo hướng bền vững và hiệu quả. Và thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.